Thưa quý vị, Công an quận 12 tp Hcm vừa ra lệnh tạm giam đối với đối tượng Trần Phi Khoa, quê ở tỉnh Nam Định.
Trú tại phường Thới An, quận 12 để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Khoa cho người khác vay tiền với lãi suất cao, không giấy phép, không thế chấp tài sản, bắt đầu từ năm 2020.
Khoa đã cho nhiều người vay tùy vào số tiền từ vài trăm triệu đồng cho đến 1 tỷ đồng với lãi suất từ 4 đến 10% mỗi tháng.
Khi con nợ không còn khả năng trả tiền, các đối tượng tìm đến nhà người thân của họ rồi chửi bới, uy hiếp, xì sơn, ném chất bẩn để ép người thân trả nợ thay.
Tại Đắk Lắk, một đối tượng trong đường dây kỹ nữ và hẹn hò lừa đảo hơn 300 người, chiếm đoạt trên 200 tỷ đồng.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh ra quyết định khởi tố bắt tạm giam 4 tháng.
Đối tượng tên là Vũ Duy Sơn, trú tại.
Hà Đông, Hà Nội, Sơn quen hai đối tượng tên Minh và Hùng đang sống tại Dubai, được các đối tượng giao cho điện thoại và 31 tài khoản ngân hàng.
Hàng ngày, thông qua ứng dụng kỹ nữ và hẹn hò, Minh cùng đồng bọn rụ rỗ các nạn nhân tham gia chơi nạp tiền rồi chiếm đoạt.
Sơn có nhiệm vụ chuyển số tiền người chơi đã nạp cho Minh.
Với thủ đoạn này, từ tháng 12 năm 2022 đến nay, Sơn giúp Minh và Hùng lừa hơn 300 người, chiếm đoạt trên 200 tỷ đồng.
Trong đó một bị hại ở Đắk Lắc bị lừa hơn 1 tỷ đồng.
Hai đối tượng có hành vi hoạt động tín dụng đen với lãi suất lên đến trên 260% một năm.
Vừa bị đội cảnh sát hình sự công an quận Hải Châu thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Hai đối tượng Dương Phan Quốc Minh và Phùng Quang Linh cùng chú tại Sơn Tây, Hà Nội rủ nhau vào Đà Nẵng hoạt động cho vay lãi.
Qua hình thức phát tờ rơi đăng thông tin quảng cáo trên các trang mạng xã hội cho vay tiền nhanh.
Cả hai đã cho hơn 100 người ở Đà Nẵng vay tiền với lãi suất từ 182,5% đến hai trăm sáu.
Số tiền cho vay gần 1 tỷ đồng.
Vào tiệm điện thoại giả vờ hỏi mua, xem điện thoại rồi bất ngờ cầm ba chiếc điện thoại trị giá hơn 60 triệu đồng tẩu thoát.
Đinh Công Thái, 21 tuổi, trú tại huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Và Phan Nguyễn Thành Danh, 17 tuổi, trú tại thị trấn Đinh Văn, huyện Lâm Hà.
Vừa bị công an thành phố Đà Lạt tỉnh Lâm Đồng bắt giữ sau một tháng truy tìm.
Trước đó vào ngày 2 tháng 9 năm 2023.
Rủ danh đi chiếm đoạt tài sản bằng cách đến cắt cửa hàng điện thoại.
Rồi giả mờ mua điện thoại, sau đó cầm điện thoại bỏ chạy.
Sau khi bàn bạc, hai đối tượng đến cửa hàng điện thoại di động.
Tại số 42 đường Nguyễn Công Trứ, thành phố Đà Lạt.
Danh đứng ngoài cảnh giới, còn Thái đi vào cửa hàng hỏi mua iPhone.
Khi đang xem, Thái bất ngờ giật lấy ba chiếc điện thoại.
Rồi cùng danh tẩu thoát về tỉnh Đắk Lắc.
Sau đó hai đối tượng mang đi bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Cơ quan chức năng cũng tiến hành định giá ba chiếc điện thoại tăng vật.
Xác định tổng giá trị 62 triệu đồng.
Hiện công an thành phố Đà Lạt đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Thái và Danh về hành vi cướp giật tài sản.
Thưa quý vị, trước tình hình tội phạm tệ nạn xã hội diễn biến phức tạp.
Nhất là tội phạm trong lứa tuổi thanh thiếu niên có chiều hướng gia tăng.
Và ngày càng manh động, công an tỉnh An Giang đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Để phòng ngừa, ngăn chặn có hiệu quả với loại tội phạm này.
Sau đây sẽ là ghi nhận trên địa bàn thành phố Long Xuyên.
Chỉ từ những mâu thuẫn nhỏ, những thanh thiếu niên này đã tụ tập thành nhóm.
Sử dụng hung khí đi giải quyết mâu thuẫn, để lại những hậu quả nghiêm trọng.
Từ thực trạng trên, công an các địa phương đã triển khai các biện pháp phòng ngừa.
Đấu tranh, xử lý nghiêm các đối tượng cố tình vi phạm.
Phòng cảnh sát hình sự phối hợp với các đội nghiệp vụ công an thành phố Long Xuyên.
Đến từng công an phường xã để phối hợp với công an phường xã.
Mời các em thanh thiếu niên đã từng vi phạm pháp luật.
Và các em thanh niên có biểu hiện vi phạm pháp luật.
Là đến để là cho tổ công tác là có các biện pháp là giáo dục răn đe.
Đồng thời là mời phụ huynh của các em đến để là cho tổ công tác.
Và trao đổi nắm được là cái hoàn cảnh gia đình.
Nguyện vọng của gia đình.
Đa phần các em vi phạm là do là thiếu sự quan tâm của gia đình.
Bị một số đối tượng là kích động.
Xúi giục là dẫn đến tình trạng các em vi phạm pháp luật.
Sau hơn một tháng triển khai thực hiện tại 13 phường xã.
Tổ công tác đã tiến hành giả soát, lập danh sách.
Gọi hỏi răn đe trên 300 đối tượng.
Kết hợp công tác kiểm tra, vận động đối tượng và gia đình.
Giao nộp nhiều hung khí và vũ khí nguy hiểm.
Qua đó đã thu giữ hơn một.
Trăm hung khí các loại như dao tự chế, kiếm nhật, chĩa ba.
Bên cạnh đó, tổ công tác đã mời gia đình các thanh thiếu niên.
Có hành vi vi phạm pháp luật để tuyên truyền giáo dục.
Và cho các em làm cam kết không tái phạm.
Trước tiên thì giờ cũng đang họ kiếm việc làm cho nó làm.
Để mà nó không có thời gian để mà nó tụ tập với mấy anh em bạn bè nó ở ngoài đó.
Nói thật lòng mà nói, tôi cũng không có bao giờ binh con.
Con mà nó nói không nghe phải không?
Nói thật luôn, chấp nhận tôi gửi đi luôn.
Cho qua một cái.
Quá trình cải tạo nó lại để nó sống được chứ.
Bây giờ mình lo nó bao bọc nó hoài.
Xong tới ngày mình già đi nó cũng chẳng làm được gì hết rồi.
Cũng như không à.
Sự phối hợp chặt chẽ của các lực lượng.
Bước đầu đã mang lại nhiều kết quả tích cực.
Góp phần kiềm chế, kéo giảm tội phạm hình sự nói chung.
Tội phạm do thanh thiếu niên gây ra trong thời gian qua.
Lãnh đạo công an thành phố sẽ giao trực tiếp các đối tượng.
Cho chỗ đội hình sự cũng như công an phường.
Tùy theo chức năng nhiệm vụ.
Tiếp tục quản lý các đối tượng này.
Tăng cường các biện pháp nghiệp vụ.
Cũng như công tác tuần tra kiểm soát trên địa bàn.
Để nhằm làm giảm được các cái hành vi vi phạm pháp luật của thanh thiếu niên.
Cùng với sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng chức năng.
Rất cần sự chung tay giúp sức của các tổ chức chính trị xã hội.
Sự quan tâm giáo dục quản lý con em từ phía gia đình.
Kịp thời thông tin đến cơ quan chức năng.
Khi phát hiện có dấu hiệu nghi vấn tội phạm.
Góp sức cùng với lực lượng công an thực hiện có hiệu quả công tác phòng ngừa.
Quyết tâm từng bước đẩy lùi các loại tội phạm.
Góp phần làm trong sạch địa bàn.
Ngày 8 tháng 10, ông Phạm Trung Kiên, Phó Chủ tịch UBND huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Thông tin cho biết do ảnh hưởng của mưa lũ trên địa bàn huyện.
Đã xảy ra vụ tường sập do sạt tan luy khiến một cháu bé tử vong.
Nạn nhân là cháu Hoàng Thùy Trang sinh năm 2011.
Sống cùng ông nội tại thôn Làng Quạch, xã Ngòi A.
Vào tối ngày 7 tháng 10, cháu tới nhà ông Hà Văn Mai ở cùng thôn chơi.
Đến khoảng 19 h 50 phút, sau khi cháu Trang đang tập múa thì bất ngờ tan lui sau nhà.
Bị sạt làm sập tường đè lên người khiến cháu tử vong.
Ngay sau khi nhận được thông tin, đoàn công tác đã đến thăm hỏi.
Động viên chỉ đạo các lực lượng hỗ trợ gia đình nạn nhân.
Kiểm tra chỉ đạo khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra.
Đồng thời, ông yêu cầu chính quyền địa phương khẩn trương giả soát lại các điểm dân cư.
có nguy cơ sạt lở cao để chủ động phương án ứng phó.
Trước đó vào dạng sáng ngày bảy tháng 10, mưa lớn gây sạt lở đất vào nhà dân.
Cũng đã khiến hai người ở thôn Gốc Nhội, xã Yên Thái, huyện Văn Yên thiệt mạng.
Theo thống kê mới nhất của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Yên Bái.
Trận mưa lớn vào đêm ngày 6 tháng 10 đến dạng sáng ngày 7 tháng 10 xảy ra trên địa bàn tỉnh.
Đã làm 394 ngôi nhà bị ảnh hưởng, trong đó có hai nhà ở huyện Văn Yên bị cuốn trôi hoàn toàn.
Nhà phải di rời khẩn cấp, 333 nhà bị ngập nước.
Có gần 139 hectare diện tích lúa, hoa màu, cây lâm nghiệp bị thiệt hại ngập úng.
Công trình công cộng bị hư hỏng ảnh hưởng.
Nhiều tài sản của người dân như ô tô, xe máy bị hư hỏng do ngập nước.
Một số công trình đường bộ, thủy lợi và hệ thống đường điện cũng bị sạt lở, ảnh hưởng.
Thiệt hại ban đầu ước tính là khoảng 10,2 tỷ đồng.
Vào tối ngày 7 tháng 10, Trung tá Phan Quang Pháp, trạm trưởng trạm cảnh sát giao thông cửa Ô Hòa Hải.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Đà Nẵng cho biết đang phối hợp với Công an phường Mỹ An.
Quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng lấy lời khai đối với tài xế điều khiển xe tải mang biển kiểm soát 43C 03529.
Có hành vi chống đối lực lượng đang làm nhiệm vụ.
Chiều tối ngày 7 tháng 10, tổ công tác tuần tra của trạm cửa ô Hòa Hải đã phát hiện xe tải.
Nói trên đang lưu thông trên đường Hoàng Kế Viêm, quận Ngũ Hành Sơn.
Có dấu hiệu vi phạm nên đã yêu cầu dừng xe để kiểm tra. Quận là về đoạn nào hả?
Tuy nhiên tài xế đã không chấp hành hiệu lệnh mà đâm vào xe tuần tra của cảnh sát giao thông.
Rồi tăng ga bỏ chạy qua nhiều tuyến đường trung tâm thành phố.
Khi không còn đường trốn chạy, tài xế xe tải đã nhảy khỏi cabin để lẩn trốn.
Nhưng đã bị lực lượng cảnh sát giao thông khống chế đưa về trụ sở công an phường Mỹ An để làm việc.
Tại cơ quan công an, tài xế khai nhận tên là Đặng Ngọc Dũng, sinh năm 1971.
trú tại quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Lý do tăng tốc bỏ chạy gây nguy hiểm cho người và phương tiện trên đường là do xe tải.
Đã hết thời hạn lưu hành nên muốn trốn tránh sự kiểm tra của lực lượng cảnh sát giao thông.
Thưa quý vị, Công an Hà Nội cho biết là trong ngày 7 tháng 10.
Lực lượng 141 đã phát hiện xử lý 44 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Trong đó 21 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Bàn giao 5 vụ, 5 đối tượng có dấu hiệu vi phạm pháp luật cho đơn vị chức năng giải quyết.
Cùng ngày, lực lượng cảnh sát giao thông tuần tra kiểm soát phát hiện xử lý 799 trường hợp vi phạm luật giao thông đường bộ.
Tạm giữ 155 phương tiện, 385 bộ giấy tờ, tước 109 giấy phép lái xe, xử lý 12 trường hợp vi phạm luật giao thông đường thủy.
Lực lượng 141 phát hiện xử lý 44 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Trong đó 21 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Phát hiện bàn giao 5 vụ, 5 đối tượng có dấu hiệu vi phạm pháp luật cho đơn vị chức năng giải quyết theo thẩm quyền.
Lực lượng cảnh sát cơ động huy động cán bộ chiến sĩ tuần tra bảo vệ mục tiêu địa bàn trọng điểm.
Phát hiện bàn giao hai vụ, ba đối tượng có dấu hiệu phạm pháp hình sự cho đơn vị chức năng giải quyết theo thẩm quyền.
Cùng với đó, các lực lượng chức năng kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy 102 cơ sở.
Phát hiện vi phạm lập hồ sơ xử phạt vi phạm hành chính 28 trường hợp.
Thưa quý vị, mở rộng điều tra vụ án mỏ cát lậu lớn nhất tỉnh An Giang.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam và khám xét đối với Phùng Mỹ Luông.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại dịch vụ Mỹ Luông về tội vi phạm quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra, bị can Phùng Mỹ Luông đã thỏa thuận chi tiền cho Lê Quang Bình.
Chủ tịch Hội đồng thành viên, Tổng giám đốc Công ty Trung Hậu 68 để được khai thác cát trái phép tại mỏ của công ty Trung Hậu 68.
Bước đầu xác định Phùng Mỹ Luông khai thác và bán trái phép 197.112 mét khối cát, thu lợi bất chính hơn 19,7 tỷ đồng.
Đây là diễn biến mới nhất liên quan đến vụ vi phạm quy định về thăm dò, khai thác tài nguyên, đưa nhận hối lộ.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, in phát hành mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Xảy ra tại công ty Trung Hậu 68, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh An Giang và các đơn vị có liên quan.
Cũng trong vụ án trên, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố hơn 10 bị can.
Trong đó có Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang Trần Anh Thư, Nguyễn Việt Trí, Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh.
Lê Quang Bình, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Công ty Trung Hậu 68.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa triệt phá thành công một nhóm đối tượng chuyên chế tạo, mua bán, tàng trữ vũ khí quân dụng.
Bắt giữ hai đối tượng là Hoàng Đình Nam, trú tại Iaka, tỉnh Đắk Lắk và Hoàng Văn Vũ, trú tại quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Tại cơ quan công an, Nam khai nhận do cần tiền để trang trải cuộc sống.
Nên đã nảy sinh ý định chế tạo các loại súng quân dụng, sau đó giao bán trên các trang mạng xã hội.
Từ đầu năm 2023 đến nay, Nam đã chế tạo và mua bán được 13 khẩu súng các loại.
Mở rộng điều tra, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đã cử một tổ công tác ra thành phố Hải Phòng và bắt giữ thành công đối tượng Vũ.
Bước đầu Vũ khai nhận đã lên mạng xã hội tìm mua hai khẩu súng của Nam để bán lại kiếm lời.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ 9 khẩu súng, hơn 850 viên đạn các loại, 50 triệu đồng và nhiều dụng cụ cơ khí, máy tiện dùng để chế tạo súng.
Hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang vừa phối hợp cùng với công an xã Vĩnh Hành điều tra xác minh làm rõ vụ người dân báo bị kẻ gian đột nhập vào nhà trộm 300 triệu đồng gây hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Trước đó khoảng 9 giờ 30 phút ngày 29 tháng 9, bà Trương Thị Mỹ Chi, trú tại xã Vĩnh Hành, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang cùng con trai đến công an xã Vĩnh Hành trình báo bị kẻ gian đột nhập vào nhà lấy trộm số tiền 300 triệu đồng để trong tủ.
Qua công tác khám nghiệm điều tra, lực lượng công an nhận định không xảy ra vụ trộm nào và tiến hành mời bà Chi về trụ sở làm việc.
Trước những chứng cứ, tài liệu thu thập được, bà Chi đã thừa nhận số tiền trên.
Bà đã mua vào.
Và chi tiêu hàng ngày, chỉ còn 64 triệu đồng tiền mặt.
Khi mẹ ruột đề nghị lấy số tiền để xây nhà mới, bà Chi muốn giữ số tiền trên nên đã báo tin giả là bị mất trộm.
Ngày 6 tháng 10, Chủ tịch UBND xã Vĩnh Hành ký quyết định xử phạt vi phạm hành chính số tiền 2,5 triệu đồng đối với bà Chi về hành vi báo thông tin giả không đúng sự thật đến các cơ quan, tổ chức có thẩm quyền.
Lạng lách trên đường phố.
Thông chốt kiểm soát, đâm bị thương cán bộ công an.
Một thanh niên vừa bị tổ công tác thuộc công an thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương khống chế, bắt giữ.
Đối tượng bị bắt là Nguyễn Đức Hiếu, chú phường Nam Đồng, thành phố Hải Dương.
Trước đó, hồi 21 h 30 phút ngày 7 tháng 10, tổ công tác 151 thuộc công an thành phố Hải Dương.
Làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm tại đường Trường Trinh thuộc phường Tân Bình, thành phố Hải Dương.
Thì phát hiện một nam thanh niên điều khiển xe mô tô biển kiểm soát 34B4 09492 không đội mũ bảo hiểm, chạy với tốc độ nhanh đi từ hướng vòng xuyến về phía chốt kiểm soát.
Cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Hải Dương đã ra tín hiệu yêu cầu đối tượng dừng xe để kiểm tra, đo nồng độ cồn.
Tuy nhiên, đối tượng không chấp hành mà tiếp tục điều khiển xe bỏ chạy về phía trước và đâm thẳng vào người đồng chí.
Trung tá Đặng Xuân Hoàn làm đồng chí Hoàn bị thương phải đi cấp cứu tại bệnh viện đa khoa tỉnh.
Kết quả kiểm tra nồng độ cồn của Nguyễn Đức Hiếu là 0,375 mg trên một lít khí thở.
Nhằm tiếp tục triển khai đồng bộ các giải pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phục vụ xây dựng tỉnh an toàn giao thông.
Công an tỉnh Bắc Ninh đã mở đợt cao điểm tổng kiểm soát các phương tiện đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Huy động toàn lực lượng cảnh sát giao thông trực tiếp tham gia tuần tra kiểm soát trên các tuyến.
Trong đó yêu cầu đồng chí trưởng phòng.
Trưởng công.
An cấp huyện và cấp phó phải trực tiếp tham gia chỉ đạo trên tuyến.
Đợt cao điểm diễn ra từ ngày 4 tháng 10 năm 2023 đến hết ngày 15 tháng 2 năm 2024.
Công an tỉnh Bắc Ninh bố trí lực lượng tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm khép kín 24 trên 24 giờ trên các tuyến giao thông.
Tập trung các tuyến quốc lộ 18 cũ và mới, quốc lộ 38, 1A, 17, các tuyến tỉnh lộ, đường nội thành, nội thị.
Tập trung kiểm tra xử lý tất cả người và phương tiện tham gia giao thông trên đường.
Bộ, tăng cường xử lý nghiêm tất cả các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Đặc biệt là vi phạm nồng độ cồn, không để tái diễn tình trạng xe cơi nới thành thùng quá khổ quá tải.
Thực hiện nghiêm chỉ đạo kế hoạch tổng kiểm soát của giám đốc công an tỉnh.
Lãnh đạo Công an thành phố Bắc Ninh đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông cùng toàn thể lực lượng cảnh sát khác.
Tổ chức 2 ca tuần tra kiểm soát tất cả các phương tiện giao thông trên đường với phương châm là không có vùng cấm.
Mà không ngoại lệ, xử lý nghiêm tất cả trường hợp vi phạm liên quan đến trật tự an toàn giao thông.
Đặc biệt là kiểm tra các trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Tại chốt kiểm tra nồng độ cồn đường Ngô Gia Tự, phường Vũ Ninh, thành phố Bắc Ninh.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố đã xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm khi tham gia giao thông.
Đặc biệt là trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Hôm nay liên hoan công ty thì em cũng hơi quá chén một tí.
Sau việc này tất nhiên.
Này em rút ra kinh nghiệm rồi.
Đảm bảo Kinh nghiệm như nào? Là.
Tăng cường Không uống rượu bia khi tham gia giao thông.
Cá biệt có trường hợp không chỉ vi phạm nồng độ cồn mà còn có hành vi chống người thi hành công vụ.
Đây là những hình ảnh phóng viên chương trình ghi lại tại khu vực tuyến đường tỉnh lộ 279.
Thuộc địa phận phường Nhân Hòa, thị xã Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Tổ công tác tuần tra kiểm soát giao thông công an thị xã Quế Võ.
Tiến hành dừng xe kiểm tra nồng độ cồn đối với Nguyễn Văn Đức.
Sinh năm 1981 cho kết quả 0,594 mg trên một lít khí thở.
Trong quá trình lập biên bản, Đức đã lăng mạ, xúc phạm, dùng mũ cối đe dọa.
Và đẩy ngã một đồng chí trong tổ công tác.
Công an thị xã Quế Võ đã ra quyết định tạm giữ hình sự Đức.
Về hành vi chống người thi hành công vụ để tiếp tục điều tra xử lý.
Tổ công tác, tổ điều tra yêu cầu em dừng lại thì em có dừng lại, em thổi nồng độ cồn ạ.
Sau đó có một đồng chí công an là cứ dùng máy quay là.
Em cũng không hiểu về vấn đề, em cũng không hiểu luật này nọ thì em xúc phạm đến đồng chí đó.
Và em có dùng tay đẩy vào vai bạn đó và rơi điện thoại và bạn đấy đó bị ngã.
Trong 2 ngày đầu ra quân thực hiện đợt cao điểm.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Ninh đã tổng kiểm tra hơn 11.000 phương tiện.
Tạm giữ 305 phương tiện, lập biên bản xử lý gần 400 trường hợp.
Trong đó 256 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, 33 trường hợp vi phạm tốc độ.
8 trường hợp quá tải, quá khổ, cơi nới.
Thời gian tới, Công an tỉnh sẽ tiếp tục bố trí lực lượng tăng cường tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông và không có trường hợp ngoại lệ.
Người dân cần nêu cao ý thức trách nhiệm khi tham gia giao thông.
Đồng thời tích cực tuyên truyền người thân, gia đình.
Chấp hành các quy định của pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Từ đó góp phần xây dựng văn hóa giao thông an toàn, văn minh.
Vào rạng sáng nay 8 tháng 10, một căn nhà đồng thời là xưởng gia công đồ nhựa.
Nằm trong hẻm quốc lộ 1 phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân, tp Hcm xảy ra cháy.
Vụ hỏa hoạn này đã khiến cho một hàng xóm nhà kế bên bị tử vong do ngạt khói.
Thông tin ban đầu vào khoảng 2 giờ 30 phút rạng sáng.
Người dân hốt hoảng khi phát hiện liền hô hoán cho mọi người trong xóm.
Lúc này ngọn lửa đã bùng phát mạnh và bốc lên cao.
liền gọi 114 báo cháy.
Nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Bình Tân.
Đã điều nhiều cán bộ chiến sĩ và phương tiện tới ứng cứu và dập lửa.
Tới hiện trường, tổ cứu hộ đã đưa được một nạn nhân ở nhà kế bên ra ngoài.
Rồi tiến hành hô hấp nhưng nạn nhân đã tử vong.
Tổ chữa cháy đã chia làm nhiều mũi phun nước vào làm mát.
Hơn 10 phút sau ngọn lửa đã được dập tắt, bảo vệ được các nhà dân liền kề.